Công ty National Grid PLC, nhà điều hành hệ thống năng lượng của Anh cho biết họ dự kiến nhu cầu khí đốt ở nước này tăng lên 417 triệu mét khối mỗi ngày, tăng 65% so với giữa tháng trước.
Dự báo được đưa ra trong bối cảnh thời tiết khắc nghiệt đang xuất hiện trên toàn Vương quốc Anh, với nền nhiệt có thể giảm xuống âm 10 độ C ở một số khu vực trong những ngày tới.
Khi tuyết càng dày lên, nó đã trở thành phép thử khả năng chống chịu mùa đông của kho khí đốt châu Âu trong bối cảnh các nước.

Vương quốc Anh cũng có thể gặp vấn đề vào đầu năm tới nếu năng lượng xuất khẩu từ EU giảm.